Liên quan đến những kiến nghị của cử tri và nhân dân ba tỉnh Lâm Đồng, Bình Thuận và Đắk Nông.
Trong hai ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 3, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và Bình Thuận.
Phối hợp khảo sát tuyến quốc lộ 28 và 28B trên địa phận ba tỉnh.
Tham dự có đại diện Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo sở ngành, đơn vị liên quan của ba tỉnh.
Tuyến quốc lộ 28 là trục ngang nối quốc lộ 1 tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Giao với quốc lộ 20 tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng và nối vào quốc lộ 14 tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Với tổng chiều dài khoảng 180 km.
Tuyến quốc lộ 28B là trục ngang nối quốc lộ 1 tại huyện Lương Sơn, tỉnh Bình Thuận.
Giao với quốc lộ 20 tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng với tổng chiều dài khoảng 69 km.
Hiện nay quốc lộ 28 và 28B rất nhỏ, hẹp, đi lại khó khăn.
Nhất là đối với các phương tiện vận tải lớn để phát triển giao thương kinh tế, du lịch giữa ba tỉnh. Qua khảo sát thực.
Biểu đã kiến nghị với Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành trung ương xem xét ưu tiên bố trí vốn đầu tư.
Để đầu tư cải tạo, nâng cấp đồng bộ toàn tuyến quốc lộ 28 và 28B nhằm đáp ứng mong đợi của cử tri và nhân dân ba tỉnh.